Thưa quý vị, Chủ tịch cơ quan bầu cử Iran Mohsen Eslami thông báo cuộc bầu cử bất thường.
Để bầu ra tổng thống mới của Iran sẽ được tổ chức vào ngày 28 tháng 6.
Trước đó cùng ngày, Quốc hội Iran thông báo sẽ tiến hành phiên họp đầu tiên.
Sau khi Tổng thống Raisi tử nạn vào ngày 21 tháng 5.
Thông báo cho biết ngày 28 tháng 6 sẽ diễn ra cuộc bầu cử tổng thống lần thứ 14 trong lịch sử Iran.
Hội đồng giám hộ, một cơ quan siêu nghị viện bao gồm các thành viên của giới tăng lữ.
Đã được yêu cầu bắt đầu đăng ký các ứng cử viên tổng thống trước ngày 28 tháng 5.
Ngay sau khi xác nhận Tổng thống Ibrahim Raisi và một số quan chức khác tử nạn trong vụ rơi trực thăng.
Ngày 19 tháng 5, tại tỉnh Đông Azerbaijan, nhà lãnh đạo tối cao Iran Ali Khamenei tuyên bố 5 ngày quốc tang.
Đồng thời chỉ định Phó Tổng thống Mohammad Mokhber tạm thời tiếp quản vị trí của ông Raisi.
Theo điều 131 của Hiến pháp, ông Mosber sẽ chịu trách nhiệm.
Lãnh đạo cơ quan hành pháp và cần phối hợp với những người đứng đầu cơ quan lập pháp và tư pháp.
Để chuẩn bị cho cuộc bầu cử tổng thống tối đa trong 50 ngày.
Thưa quý vị, trưởng công tố của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC Karim Khan vừa cho biết.
Đã đề nghị ICC bắt giữ Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu, Bộ trưởng Quốc phòng Yoav.

cũng như các thủ lĩnh hàng đầu của phong trào Hồi giáo Hamas.
Vì các hành động của họ trong cuộc xung đột kéo dài hơn 7 tháng qua tại Gaza.
Công tố viên Karim Khan tuyên bố ông đã yêu cầu truy nã hai quan chức Israel nêu trên.
Vì các tội danh bao gồm bỏ đói, cố ý giết người và tiêu diệt hoặc giết người.
Bên cạnh đó, công tố viên Karim Khan cũng cho biết ICC đã đề nghị bắt giữ các thủ lĩnh hàng đầu.
Của phong trào Hồi giáo Hamas, bao gồm các ông Yahya Sinwar, Mohammed Deif và Ismail Haniyeh.
Vì nghi ngờ phạm tội ác chiến tranh và tội ác chống lại loài người.
Một hội đồng thẩm phán của ICC sẽ xem xét đơn xin lệnh bắt giữ của trưởng công tố Khan.
Phản ứng trước động thái của ICC cùng ngày, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu và Ngoại trưởng Israel.
Đều cho rằng đây là điều đáng hổ thẹn, giống như việc Hamas tấn công các nạn nhân ngày 7 tháng 10 năm 2000.
Những cáo buộc vô lý của công tố viên chống lại tôi và Bộ trưởng Quốc phòng Israel.
Chỉ là một nỗ lực nhằm phủ nhận quyền tự vệ cơ bản của Israel.
Tôi đảm bảo rằng nỗ lực này sẽ hoàn toàn thất bại.
ICC không có thẩm quyền đối với Israel và hành động của ông Khan sẽ không ngăn cản chúng tôi.
Tiến hành cuộc chiến chính nghĩa chống lại Hamas.
Việc ông Khan lạm dụng quyền lực này sẽ biến ICC thành một trò hề.
Trong khi đó, Bộ trưởng Tài chính Israel mô tả việc công tố viên ICC tìm cách ra lệnh bắt giữ thủ tướng.
Và Bộ trưởng Quốc phòng Israel là lệnh bắt giữ đối với tất cả chúng ta.
Đồng thời kêu gọi các nước thân thiện với Israel hành động để giải tán ICC.
Về phần mình, phong trào Hồi giáo Hamas đã lên án quyết định của công tố viên ICC.
Về việc bắt giữ ba trong số các thủ lĩnh của nhóm này và yêu cầu hủy bỏ đề nghị trên.
Liên quan đến tình hình nhân đạo tại dải Gaza, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry cho hay.
Việc ngừng chuyển hàng viện trợ quốc tế qua cửa khẩu Rafah giữa Ai Cập và dải Gaza.
Đang đe dọa đến các hoạt động nhân đạo.
Theo Ngoại trưởng Ai Cập, sự hiện diện quân sự ở cửa khẩu Rafah và các hoạt động quân sự.
Khiến các đoàn xe viện trợ và tài xế xe tải.
Gặp nguy hiểm. Hiện nhiều chuyến hàng viện trợ đang bị mắc kẹt ở phía biên giới Ai Cập.
Dẫn đến lo ngại rằng một số nguồn cung cấp thực phẩm sẽ bị hư hỏng.
Trong khi Gaza đang đối mặt với nguy cơ xảy ra nạn đói.
Ông Shukri kêu gọi Israel nhanh chóng mở các tuyến đường bộ khác để cung cấp viện trợ.
Cơ quan y tế giải Gaza cho hay, kể từ khi xung đột giữa Hamas và Israel bùng phát.
Hồi tháng 10 năm ngoái, đã có hơn 35.000 người Palestine thiệt mạng.
Và gần 80.000 người khác bị thương.
Do Israel mở rộng tấn công trên bộ ở Rafah, người dân thành phố vẫn đang di tản quy mô lớn.
Khiến nhu cầu nhân đạo càng tăng cao.
Thưa quý vị, nhiều trẻ em Palestine ở dải Gaza hẳn cũng có mơ ước nào đó.
Về tương lai như bao trẻ em khác trên thế giới.
Tuy nhiên giờ đây khi chiến sự xảy ra, các em không còn được đến trường.
Và những mơ ước nếu có của các em thật khó có cơ hội trở thành hiện thực.
thế hệ này các em không có cơ hội trở thành hiện thực
Đang phải đứng trước nguy cơ trở thành thế hệ bị đánh mất.
Cả về nghĩa bóng và nghĩa đen.
Những đứa trẻ tại Gaza có lẽ cũng từng mơ ước lớn lên sẽ làm nghề này, công việc kia.
Nhưng giờ các em chỉ mơ được ăn no, ngủ yên và không phải xa lìa người thân.
Trong cuộc chiến giữa Israel với lực lượng Hamas, nhà của các em bị tàn phá.
Tất cả trường học đã đóng cửa, các thầy cô giáo có người đã không còn sống.
Hàng trăm nghìn trẻ em ở dải Gaza đang phải sống ở những nơi sơ tán sơ sài.
Không đủ điều kiện để tổ chức học tập hiệu quả.
Tìm không gian trống là một trong những thách thức lớn nhất.
Một số tình nguyện viên sử dụng các không gian ngoài trời.
Trong lều nơi người sơ tán đang sinh sống.
Hoặc tìm một căn phòng trong những ngôi nhà vẫn còn đứng vững.
Để tổ chức các lớp học đặc biệt cho trẻ em.
Tuy nhiên, nhiều người nhận thấy bọn trẻ quá mất tập trung.
Khi thế giới xung quanh đang có chiến tranh.
Các em không học gì hết, phần lớn thời gian các em bị căng thẳng.
Trạng thái tâm lý rất tồi tệ vì cuộc chiến này.
Điều chúng tôi mất đi nhiều nhất là tương lai của con cháu chúng tôi.
Và học vấn của bọn trẻ.
Chúng tôi đã mất nhà, điều đó không vấn đề gì.
Nhà cửa sẽ được xây dựng lại, tiền lại kiếm được.
Hàng trăm đứa trẻ sẽ được sinh ra thay cho những người đã mất đi.
Nhưng tôi làm sao bù đắp lại được việc học hành của các cháu.
Năm học này mới chỉ bắt đầu một tháng trước.
Và bọn trẻ mới học được một vài chữ cái.
Khi chiến tranh nổ ra, chúng quên hết những gì đã được học.
Năm học đầu tiên đối với bọn trẻ rất quan trọng.
Chúng được kỳ vọng sẽ biết rất nhiều điều.
Nhưng giờ tôi cảm thấy lo lắng cho con trai tôi.
Tôi muốn con có tương lai, nhưng năm học này gần như đã trôi qua một cách phí phạm.
Chiến tranh ảnh hưởng đến trẻ em nhiều hơn người lớn.
Khi nói trước mặt trẻ em rằng các thành viên trong gia đình đã chết.
Và một nửa trong số đó là trẻ em. Bọn trẻ sẽ nghĩ gì?
Liệu các cháu có nghĩ đến việc học không?
Hay chỉ nghĩ là các cháu có thể sẽ chết.
Trong những cuộc xung đột khác.
Các nhóm viện trợ có thể tạo ra không gian an toàn cho trẻ em sơ tán.
Ở các nước láng giềng, tương tự như Ba Lan là nơi trú ẩn và học tập cho trẻ em Ukraine.
Điều đó là không thể ở dải Gaza, vùng đất đông dân cư nằm giữa biển, Israel và Ai Cập.
Kể từ khi xung đột Israel-Hamas bùng phát.
Người Palestine từ Gaza không được phép vào Israel.
Và Ai Cập gần như không tiếp nhận người tị nạn Palestine.
Trong cuộc chiến tại Ukraine, chúng tôi có thể tạo ra những không gian an toàn ở Ba Lan.
Nơi các gia đình chạy trốn khỏi Ukraine có.
Thể nhận được hỗ trợ và các dịch vụ cần thiết.
Điều này là không thể ở Gaza, bởi người dân nơi đây bị mắc kẹt.
Họ không thể chạy trốn đến nơi khác.
Họ phải ở lại nơi mà nguy hiểm rình rập và họ không cảm thấy được an toàn.
Vì vậy, rất khó để cung cấp cho họ những dịch vụ cơ bản.
Như chăm sóc sức khỏe thể chất, tinh thần hay giáo dục.
Trẻ em nằm trong số những đối tượng bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Trong cuộc xung đột tại dải Gaza hiện nay.
Liên Hợp Quốc ước tính khoảng 19.000 trẻ em mồ côi.
Và gần 1 phần 3 trẻ em dưới 2 tuổi phải đối mặt với tình trạng suy dinh dưỡng cấp tính.
Theo ước tính của các nhóm viện trợ.
Phần lớn dải Gaza đã bị hư hại hoặc bị phá hủy.
Bao gồm gần 90% số trường học.
Bản tin an ninh thế giới tiếp tục với những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Tòa án cấp cao London của Anh ngày hôm qua đã ra phán quyết.
Cho phép nhà sáng lập trang mạng WikiLeaks, ông Julian Assange.
Được tiến hành kháng cáo chống lệnh dẫn độ sang Mỹ.
Như vậy, các thẩm phán Anh đã không thỏa mãn với những đảm bảo của phía Mỹ.
Rằng ông Assanger sẽ không bị phân biệt đối xử.
Với tư cách là người nước ngoài trong quá trình xét xử.
Cụ thể, phía Mỹ cho rằng.
Việc đảm bảo quyền tự do ngôn luận theo tu chính án thứ nhất của hiến pháp Mỹ là không thỏa đáng.
Bên cạnh đó, tòa án cũng kết luận rằng.
Ông Assanger có thể kháng cáo tất cả 18 tội danh.
Chứ không chỉ ba tội danh như các luật sư của Mỹ lập luận.
Hiện Bộ Tư pháp Mỹ từ chối bình luận về phán quyết mới của tòa án Anh.
Ông Assange, 52 tuổi, là công dân Australia.
Bị Mỹ truy tố theo đạo luật gián điệp.
Với cáo buộc tấn công máy tính của chính phủ.
Để thu thập và tiết lộ trái phép lượng lớn tài liệu quân sự mật.
Và điện tín ngoại giao trên trang WikiLeaks.
Hiện ông đang bị giam giữ tại nhà tù được bảo vệ nghiêm ngặt Belmarsh.
Ở phía đông nam London.
Nếu bị dẫn độ và kết án tại Mỹ.
Ông có thể phải đối mặt với mức án tối đa là 175 năm tù.
Trong một tuyên bố được đưa ra vào ngày hôm qua.
Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã khẳng định.
Việc kết quả cuộc điều tra bê bối truyền máu nhiễm bệnh.
Hồi thập niên 1970 và 1980 ở nước này được công bố.
Là một sự kiện đáng xấu hổ đối với giới chức chính phủ.
Và những người làm trong lĩnh vực y tế ở mọi cấp độ tại Anh.
Phát biểu trước Hạ viện, Thủ tướng Sunak đã chính thức.
Gửi lời xin lỗi tới các nạn nhân và gia đình của họ.
Theo ông, vụ bê bối này là có thể tránh được.
Song những cảnh báo đã bị giới chức chính phủ.
Và Y tế Anh khi đó phớt lờ.
Lời xin lỗi được Thủ tướng Anh đưa ra.
Sau khi cùng ngày, Ủy ban điều tra đã công bố kết quả.
Cuộc điều tra kéo dài tới 6 năm cho thấy vụ bê bối này.
Không phải là sự cố ngẫu nhiên mà do lỗi bất cẩn.
Từ cả phía các bác sĩ và các chính phủ Anh khi đó.
Đã có hơn 30.000 người trên khắp thế giới.
Bị truyền máu và các sản phẩm máu bẩn.
Từ Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh, khiến 3.000 người tử vong.
Và hàng nghìn người khác mắc các bệnh về gan hay HIV.
Năm 2022, Anh đã mở lại cuộc điều tra về vụ việc.
Ủy ban điều tra cũng kêu gọi chính phủ Anh.
Bồi thường thỏa đáng cho các nạn nhân.
Đây được xem là một trong những vụ bê bối tồi tệ nhất.
Trong lịch sử y tế nước Anh. Thousands infected, affected and dead.
Cũng tại Anh, xưởng đúc tiền hoàng gia nước này.
Mới đây đã ra mắt đồng xu đánh dấu kỷ niệm.
Năm ngày đổ bộ D-Day, mùng 6 tháng 6 năm 1944.
Mùng 6 tháng 6 năm 2024, khi 150.000 binh sĩ.
Quân đồng minh đổ bộ vào Pháp.
Để đánh đuổi lực lượng Đức Quốc xã.
Đồng xu trị giá 50 xu do họa sĩ David Lawrence thiết kế.
Với sự hỗ trợ từ Bảo tàng Chiến tranh Hoàng gia.
Mô tả những người lính đồng minh đổ bộ.
Lên một bãi biển ở Normandy.
Khi các máy bay chiến tranh bay phía trên.
Trên một mặt đồng xu có khắc dòng chữ.
Gồm mật danh những bãi biển mà quân đồng minh.
Tiến vào trong cuộc đổ bộ lớn nhất lịch sử.
Mặt còn lại của đồng xu là hình ảnh.
Chân dung của vua Charles đệ Tam.
Một phần của hoạt động ra mắt đồng xu trên.
Hai nghệ sĩ điêu khắc người Pháp.
Đã khắc họa hình ảnh đồng xu mới.
Có đường kính 35 m trên bãi cát Cove Beach.
Ở miền Bắc nước Pháp.
Một trong năm khu vực đổ bộ của quân đồng minh.
Để tạo ra tác phẩm nghệ thuật này.
Họ đã mất hơn 5 tiếng đồng hồ sáng tạo.
Chính phủ Liên bang Nga vừa công bố.
Nghị định cho biết lệnh cấm xuất khẩu xăng.
Đối với các nhà sản xuất nhiên liệu từ nước này.
Đã được dỡ bỏ trong khoảng thời gian.
Từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 30 tháng 6.
Tuy nhiên, hạn chế vẫn được duy trì.
Trong khoảng thời gian tiếp theo cho đến ngày 31 tháng 8.
Phía Nga cho hay quyết định trên được đưa ra.
Có tính đến sự bão hòa của thị trường nhiên liệu.
Động cơ trong nước nhằm ngăn chặn.
Việc giảm khối lượng lọc dầu.
Tại các nhà máy lọc dầu riêng lẻ.
Do dự trữ quá nhiều xăng động cơ.
Cũng như nhu cầu giải phóng khối lượng nhiên liệu.
Đã được lên kế hoạch tại các cảng để xuất khẩu.
Theo Bộ Năng lượng Nga.
Chính phủ đang theo dõi chặt chẽ thị trường nhiên liệu.
Trong nước và có thể gia hạn lệnh cấm.
Trong thời gian tương lai nếu cần.
Lệnh cấm được chính phủ Nga áp đặt.
Từ tháng 3 để bù đắp nhu cầu quá cao.
Đối với các sản phẩm dầu mỏ.
Và để ổn định giá cả trong thị trường trong nước.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.